Theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị, thông tin từ cơ quan cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội cho biết đã có thông báo về việc tiếp nhận tin báo tội phạm với nội dung trong quá trình xét nghiệm HIV và viêm gan B, nhân viên tại khoa vi sinh bệnh viện Xanh Pôn đã cắt đôi que thử, trộn 4 mẫu máu của bệnh nhân vào chung một ống nghiệm trong quy trình xét nghiệm bán tự động. Căn cứ các điều 36, 145 và 146 Bộ luật Tố tụng hình sự, cơ quan cảnh sát điều
Tra Công an thành phố Hà Nội đang tiến hành kiểm tra xác minh nội dung trên. Cùng ngày, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã có công văn về việc tăng cường rà soát, chấn chỉnh và kiểm tra giám sát thực hiện các quy định quản lý hoạt động xét nghiệm. Trước đó, báo chí có phản ánh sự việc tại khoa vi sinh bệnh.
Viện Sanh Pôn có tình trạng cắt đôi bộ dụng cụ xét nghiệm nhanh HIV và viêm gan B trước khi làm xét nghiệm cho bệnh nhân. Với cách làm này, một que thử dành cho một bệnh nhân đã được tách làm hai.
Sau khi cắt đôi hàng loạt que thử cả HIV và viêm gan B.
Mẫu máu của bệnh nhân được nhỏ vào để làm xét nghiệm.
Kết quả xét nghiệm có sau khoảng 4 tiếng.
Liên quan đến vụ ba thợ lặn mất tích khi trục vớt tàu chở container chìm trên sông Lòng Tàu.
Ông Nguyễn Hải Nam, giám đốc Cảng vụ Hàng hải Tp Hcm cho biết.
Hiện nay cơ quan chức năng đang tiến hành tìm kiếm thi thể thợ lặn cuối cùng.
Và điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ việc.
Trước đó vào khoảng 9 giờ ngày 11 tháng 12, trong lúc trục vớt tàu Việt Sun Integrity.
Trên sông lòng tàu bị chìm hồi tháng 10 vừa qua, có hai thợ lặn gặp sự cố trong khoang tàu.
Nhóm ba thợ lặn khác xuống khoang đưa họ lên mạn tàu thành công.
Tuy nhiên, ba người cứu hộ này lại bị container lật nhào đè phải khi vẫn còn ở dưới mặt nước.
Sau đó cả ba mất tích được xác định gồm Lê Đức Hòa, quê Bình Định, Đoàn Văn Hiếu.
Quê Bà Rịa Vũng Tàu, Cao Văn Lý, quê Kiên Giang.
Đến chiều ngày 12 tháng 12, lực lượng chức năng đã tìm thấy hai thi thể và đưa về nhà xác.
Phục vụ cho công tác điều tra nguyên nhân vụ việc và tiếp tục tìm kiếm người còn lại.
Lợi dụng mạng xã hội Zalo, Facebook kết bạn hứa hẹn tình cảm để lừa đảo, chiếm đoạt tài sản.
Phương thức thủ đoạn này tuy không mới nhưng vẫn có không ít nạn nhân sa vào bẫy lừa mất số tiền lớn.
Phòng Cảnh sát hình sự Công an thành phố Cần Thơ đã phát hiện bắt quả tang hai đối tượng về hành vi trên.
Nửa đầu tháng 9 năm 2019, một nạn nhân chú tỉnh Kiên Giang đến cơ quan công an trình báo.
Về việc bị tài khoản tên là Phương Thảo lừa đảo số tiền hàng trăm triệu đồng.
Từ tin báo của nạn nhân, chiều ngày 12 tháng 10 năm 2019, tại điểm chuyển phát nhanh của một công ty.
Có trụ sở đóng trên phường Hưng Lợi, thành phố Cần Thơ, phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Cần Thơ đã có mặt bắt quả tang.
Hai đối tượng đang nhận quà tiền từ hành vi lừa đảo qua mạng.
Thu giữ số tiền khoảng 15 triệu đồng cùng nhiều thẻ ATM.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận tên Lâm Thị Tuyết Hồng và chồng là Nguyễn Kim Y.
Chú tỉnh Hậu Giang. Do làm ăn thua lỗ, để có tiền tiêu xài và trả nợ, Hồng đã mở tài khoản.
Zalo dưới cái tên Phương Thảo, xưng là tiếp viên hàng không để làm quen kết bạn.
Với những người đàn ông có kinh tế khá giả, sau đó gợi chuyện và yêu cầu gửi quà và tiền.
Đối tượng đã nhận từ nạn nhân 10 lần với số tiền là hàng trăm triệu đồng.
Sau thời gian trốn lệnh truy nã, Lê Thị Minh Thư sinh năm 1993, trú tại xã Vĩnh Sương.
Thị xã Tân Châu, An Giang vừa bị phòng cảnh sát thi hành án hình sự hỗ trợ tư pháp công an tỉnh.
An Giang bắt và di lý về từ thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng về tới địa phương. Ngày 19 tháng 10 năm 2000.
Tại siêu thị Aeon Mall, thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương, lợi dụng sơ hở của anh Trần Thanh Giang.
Thư lấy trộm chiếc ví bên trong có nhiều ngoại tệ, 24 triệu đồng cùng nhiều giấy tờ khác.
Tổng trị giá tài sản trên 50 triệu đồng. Đến ngày 12 tháng 11 năm 2016, Thư tiếp tục đến siêu thị trên.
Thì bị lực lượng an ninh phát hiện trình báo công an bắt giữ.
Tại phiên tòa sơ thẩm, Tòa án Nhân dân thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương đã tuyên phạt Lê Thị Minh Thư.
Một năm 8 tháng tù về tội trộm cắp tài sản và ủy thác cho Tòa án Nhân dân thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang.
Ra quyết định thi hành án. Trong thời gian được tạm hoãn thi hành án do đang nuôi con nhỏ, Thư đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin nhanh lúc 9 giờ sáng của truyền hình Công an Nhân dân. Còn bây giờ, xin kính chào tạm biệt.